Coi trọng quan hệ với Việt Nam và đánh giá cao những thành tựu phát triển kinh tế xã hội, vị thế vai trò ngày càng quan trọng của Việt Nam ở khu vực và trên thế giới. Thủ tướng Kishida Fumio khẳng định hỗ trợ toàn diện Việt Nam trong phòng chống dịch COVID-19. Thông báo chính phủ Nhật Bản sẽ hỗ trợ bổ sung 1,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho chính phủ Việt Nam. Thủ tướng Phạm Minh Chính trân trọng cảm ơn và đánh giá cao chính phủ và nhân dân Nhật Bản đến nay đã hỗ trợ cho Việt Nam tổng cộng 5,6 triệu liều vaccine và nhiều trang thiết bị vật tư y tế khác.
Hai bên nhất trí tiếp tục hợp tác chặt chẽ trong việc nghiên cứu và sản xuất vaccine và có thuốc điều trị COVID-19.
Hai thủ tướng cũng nhất trí việc cần tiếp tục thúc đẩy hợp tác an ninh quốc phòng hiệu quả, thực chất, đặc biệt trong lĩnh vực chuyển giao công nghệ trang bị quốc phòng, quân y, an ninh mạng.
Tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Khắc phục hậu quả chiến tranh tại Việt Nam, thúc đẩy hợp tác, nâng cao năng lực thực thi pháp luật trên biển.
Nhất trí tăng cường phối hợp hướng tới kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao năm 2023.
Xem xét mở lại đường bay thương mại, triển khai hộ chiếu vaccine.
Hai thủ tướng nhất trí thúc đẩy hợp tác phát triển kinh tế xã hội trước tác động tiêu cực của dịch bệnh COVID-19.
Thông qua phối hợp chặt chẽ, triển khai các dự án lớn như đường bộ cao tốc Bắc Nam, khu công nghệ cao Hòa Lạc, chiến lược công nghiệp hóa của Việt Nam.
Phát triển đô thị thông minh, phát triển cơ sở hạ tầng, tăng cường chuỗi cung ứng, triển khai sáng kiến chuyển đổi số và sáng kiến đối tác hợp tác đổi mới công nghệ.
Và sớm triển khai sáng kiến đa dạng hóa chuỗi cung ứng giữa hai nước.
Tích cực thúc đẩy các chương trình hợp tác sử dụng vốn viện trợ phát triển chính thức của Nhật Bản trong giai đoạn phục hồi sau đại dịch COVID-19.
Nhân dịp này, hai thủ tướng nhất trí tích cực thúc đẩy các chương trình hợp tác sử dụng vốn viện trợ phát triển chính thức của Nhật Bản trong giai đoạn phục hồi sau đại dịch COVID-19.
Nhằm đáp ứng các nhu cầu mới phát sinh, tương xứng với tiềm năng to lớn của quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng, tập trung vào bốn lĩnh vực hạ tầng giao thông.
Hạ tầng ứng phó với biến đổi khí hậu, y tế và chuyển đổi số, trên cơ sở ưu đãi, thủ tục tinh giản tối đa và linh hoạt trong quá trình thực hiện.
Quý vị thân mến, giữa lúc dịch COVID-19 diễn biến ngày càng phức tạp, sự xuất hiện của biến thể mới Omicron đang đe dọa thành quả chống dịch của nhiều nước trên thế giới.
Trong khi nước nào cũng phải đối mặt với khó khăn, thì những sự sẻ chia về vaccine hay thiết bị y tế thật đáng quý.
Xin được cảm ơn tình cảm của chính phủ, nhân dân các nước đã dành tặng cho Việt Nam.
Chính sự sẻ chia viện trợ của các bạn đã tiếp thêm động lực cho người dân Việt Nam mạnh mẽ vượt qua đại dịch.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.